Chỉ còn ít ngày nữa là hội nghị ngoại giao lần thứ 30 và hội nghị ngoại vụ toàn quốc lần thứ 19 sẽ chính thức diễn ra tại Hà Nội.
Hội nghị ngoại giao được tổ chức thường kỳ 2 năm một lần với sự tham dự đầy đủ của các cơ quan làm công tác đối ngoại ở trong nước.
Và tất cả các cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài.
Nhân dịp này, phóng viên của Truyền hình Nhân dân đã có cuộc trao đổi với ông Đặng Hoàng Giang.
Vụ trưởng Chánh Văn phòng Bộ Ngoại giao về ý nghĩa của hội nghị cũng như công tác chuẩn bị của ngành ngoại giao cho sự kiện lớn này.
Thưa ông, xin ông cho biết ý nghĩa của Hội nghị ngoại giao lần thứ 30 và Hội nghị ngoại vụ lần thứ 19.
Trong bối cảnh tình hình trong nước và quốc tế hiện nay?
Hội nghị ngoại giao 30 là một cái hội nghị giữa kỳ kiểm điểm cái việc thực hiện đường lối đối ngoại Đại hội 12.
Đồng thời là triển khai chuẩn bị cho cái việc xây dựng đường lối đối ngoại Đại hội Đảng lần thứ 13.
Thế thì chúng tôi đặt ra cái nhiệm vụ là làm sao để đóng góp vào.
Cái đóng góp thực chất vào cái quá trình phát triển đất nước.
Vào những cái bước ngoặt của đất nước trong thời gian tới.
Thế thì với cái tinh thần đó thì lãnh đạo bộ, Ban cán sự Đảng Bộ Ngoại giao.
Rất là chú trọng và quan tâm đến việc xây dựng và chuẩn bị cho hội nghị lần này.
Và đã chuẩn bị lên công tác chuẩn bị từ rất sớm, ngay từ đầu năm 2018.
Chúng tôi đã chuẩn bị cho việc tổ chức hội nghị.
Vậy còn chủ đề của hội nghị lần này cũng như là những nội dung sẽ được bàn thảo.
Tại các phiên thảo luận là gì?
Các cái phiên họp hội nghị ngoại giao này cũng là một điều đặc biệt.
Là sẽ có rất nhiều các phiên họp sẽ diễn ra, khoảng trên 20, gần 30 phiên họp.
Sẽ được tổ chức từ các phiên họp riêng, các phiên họp toàn thể.
Và có sự tham gia, dự kiến là sẽ có sự tham gia của các đồng chí lãnh đạo cấp cao.
Và cũng nội dung cũng rất đa dạng từ ngoại giao về chính trị.
Cho đến ngoại giao phát triển hay là ngoại giao quốc hội.
Đối với ngoại giao phát triển, một điều đặc biệt là.
Chúng tôi cũng sẽ mời cả các doanh nghiệp, các địa phương cùng tham gia trao đổi, thảo luận.
Để tìm phương hướng làm sao ngoại giao có thể phục vụ tốt nhất.
Cho công cuộc phát triển của đất nước, phục vụ tốt nhất cho các doanh nghiệp.
Và kể cả các địa phương nữa.
Và trong hội nghị lần này thì bên cạnh hội ngoại giao.
Thì chúng tôi cũng sẽ tổ chức hội nghị ngoại vụ toàn quốc.
Thể hiện rằng hội nghị công tác Đảng.
Điều này cho thấy là ngoại giao, cái tiến trình hội nhập của đất nước.
Bây giờ thực sự là tiến trình hội nhập.
Và đòi hỏi sự tham gia của tất cả các thành phần trong xã hội.
Không chỉ là của nhà nước mà cả các doanh nghiệp.
Và thậm chí cả đến người dân.
Cũng sẽ phải tham gia vào tiến trình hội nhập đó.
Thì quá trình hội nhập quốc tế của chúng ta mới có thể thành công được.
Tính đến thời điểm này thì công tác chuẩn bị cho hội nghị ra sao, thưa ông?
Ngay từ đầu năm 2018, chúng tôi đã gần như là hoàn tất.
Các đồng chí trưởng cơ quan đại diện của nước ngoài đã tề tựu đông đủ.
Và đang có các hoạt động rất là.
Ý nghĩa thiết thực chuẩn bị cho hội ngoại giao.
Chúng tôi đã có các phiên để các đại sứ có thể đọc tài liệu trước.
Trao đổi tài liệu, trao đổi thông tin.
Và có các phiên hẹt bên lề để có thể chuẩn bị.
Chuẩn bị cho khi mà vào các hội nghị chính.
Thì các cái trao đổi có thể thực chất hơn.
Một lần nữa cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.